Thông tin từ huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết, chiều nay tại km số 66 cộng quốc lộ 40B, đoạn qua thôn 3, xã Trà Tân đã xảy ra sạt lở đất, làm một người đi xe máy ngang qua bị vùi lấp mất tích và một người khác bị thương.
Nhận được tin báo, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện và Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bắc Trà My đã khẩn trương đến hiện trường chỉ đạo công tác tìm kiếm nạn nhân, đồng thời điều động phương tiện đến sơ cứu người bị thương và tìm kiếm người mất tích.
Hiện nạn nhân bị thương đã được đưa đến bệnh viện cấp cứu, còn công tác tìm kiếm người mất tích vẫn đang được tiến hành.